Quý vị thân mến, hôm nay ngày 1 tháng 6 là ngày quốc tế thiếu nhi. Chắc hẳn thì mỗi gia đình đều đã lên ý tưởng đem đến niềm vui nho nhỏ cho các thiên thần trong gia đình của mình, đúng không chị Đinh Hạnh?
Vâng, trẻ em như búp trên cành, biết ăn biết ngủ biết học hành là ngoan.
Lời căn dặn của Bác Hồ dung dị gần gũi nhưng hết sức có ý nghĩa, nhắn nhủ tới chúng ta.
Điều mà trẻ em cần là một cuộc sống bình yên và đầy tình yêu thương.
Vì vậy, có lẽ món quà tuyệt vời nhất chính là tình yêu, sự quan tâm của cha mẹ đến con trẻ.
Và thật tuyệt vời hơn nữa khi mọi số phận kém may mắn cũng sẽ nhận được sự quan tâm từ phía cộng đồng.
Vâng, nếu như ngày hôm nay thì quý vị có dự định di chuyển hay là tham gia các hoạt động ngoài trời.
Thì cần lưu ý tại Bắc Bộ thì ban ngày nắng nóng, nhiệt độ khá oi bức lên tới 34 độ C.
Vùng núi phía Bắc thì vẫn cảnh báo có mưa, nguy cơ sạt lở đất thường trực.
Bởi mưa kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến cho đất bị bở nhão.
Vâng, Trung Bộ cũng đang trong chuỗi ngày nắng nóng cao điểm lên tới 36 độ C.
Nắng nóng còn gay gắt hơn cả Nam Bộ đang ở ngưỡng là 33 cho tới 34 độ C.
Điểm tương đồng của hai khu vực Trung Bộ và Nam Bộ trong ngày hôm nay đó là mưa sẽ xuất hiện về chiều.
Nhiệt độ chi tiết hơn cho từng vùng chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình. Còn bây giờ sẽ là những tin tức vừa được cập nhật.
Bộ Công an sẽ bắt đầu triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, theo thông tư số 73 của Bộ Công an quy định về mẫu hộ chiếu, giấy thông hành và các biểu mẫu liên quan. So với mẫu hiện hành, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến, được thiết kế công phu, trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu phong cảnh, hình tượng về chủ quyền quốc gia, di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước, qua đó góp phần khẳng định và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới, thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý, văn hóa Việt Nam. Quan trọng hơn, mẫu hộ chiếu phổ thông mới đảm bảo các kỹ
Các tham luận đánh giá cụ thể yếu tố quan trọng liên quan đến hành vi trực tiếp của người tham gia giao thông.
Với nhiều thông tin, số liệu nghiên cứu, phân tích cụ thể, chính xác, đồng thời đưa ra những khuyến nghị, giải pháp thiết thực.
Tiếp tục từ chối vì không thể tạo ra quy trình ngược là cấp giấy phép.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ vào ngày hôm nay cho biết là giá xăng dầu có thể tăng khoảng 1.000 đồng một lít.
Còn theo Bộ Công Thương, mặt bằng giá xăng dầu của Việt Nam đứng thứ 86 trên 170 quốc gia.
Nhưng thấp hơn một số nước ở trong khu vực.
Thông tin cho biết trong điều hành xăng dầu, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã sử dụng linh hoạt công cụ.
Quỹ bình ổn giá để đảm bảo giá xăng dầu trong nước theo diễn biến giá thế giới.
Nhưng mức tăng thấp hơn.
Bộ cho hay sau đợt khan hiếm đầu năm 2022 khiến cho một số cửa hàng xăng dầu miền Nam ngừng bán.
Từ đó đến nay, chưa lần nào xảy ra hiện tượng thiếu xăng dầu dù là cục bộ.
Nguồn cung trong nước được đảm bảo với tổng nguồn cung khoảng 20,7 triệu mét khối.
Trong đó sản xuất trong nước đạt 14,4 triệu mét khối và nhập khẩu gần 6,3 triệu mét khối.
Trên báo Lao động đăng tải nội dung đáng chú ý là từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6.
Quảng cáo trên Facebook sẽ phải chịu thêm 5% thuế giá trị gia tăng VAT.
Mức phí này sẽ được áp dụng cho mọi quảng cáo của nền tảng.
Không phân biệt là nhà quảng cáo doanh nghiệp hoặc là cá nhân.
Đây được coi là động thái nằm trong quá trình tuân thủ nghĩa vụ thuế của doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam.
Theo thông tin, việc thêm mã số thuế Việt Nam sẽ nằm trong phần cài đặt thanh toán.
Dù Facebook không yêu cầu phải cung cấp mã số thuế khi chạy quảng cáo.
Vat được thêm vào bất cứ khi nào mà doanh nghiệp cá nhân bị tính phí cho quảng cáo của mình.
Bất kể là mua quảng cáo Facebook cho mục đích kinh doanh hay là cá nhân.
Trong những ngày này, thị trường quà tặng cho các bé nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 khá nhộn nhịp.
Sức mua tăng mạnh nhằm kích cầu tiêu dùng, các nhà bán lẻ đã tổ chức nhiều chương trình khuyến mại để thu hút khách hàng.
Báo Kinh tế và Đô thị cho biết là lực lượng chức năng siết chặt quản lý thị trường này.
Theo thông tin, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội Trần Việt Hùng cho biết.
Bên cạnh việc thanh kiểm tra thường xuyên các đầu mối bán đồ chơi.
Lực lượng chức năng cũng tuyên truyền tổ chức ký cam kết kinh doanh hàng hóa có nguồn gốc rõ ràng.
Không buôn bán hàng lậu, hàng cấm, hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ.
Bên cạnh đó, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Cũng công bố đường dây nóng tiếp nhận xử lý thông tin tố giác.
Về hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.